Thưa quý vị, tình trạng sạt lở nghiêm trọng bờ sông Trà Bồng đoạn qua thôn Phú Hòa, xã Trà Phú, huyện Trà Bồng của tỉnh Quảng Ngãi.
Đang ở mức nghiêm trọng, đặc biệt trong mùa mưa lũ vừa qua.
Gần chục ngôi nhà đang đứng trước nguy cơ bị cuốn trôi cùng nhiều hecta đất sản xuất, khiến cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Đoạn sạt lở bờ sông dài khoảng 150 mét, cuốn trôi hơn 2 hectare đất vùng Nà Viên.
Đây là diện tích đất sản xuất chính của hàng chục hộ dân ven sông.
Bà con canh tác rau màu, đậu bắp các loại, đem lại nguồn lợi ổn định.
Tuy nhiên, tình trạng sạt lở đã làm mất hết đất sản xuất của bà con.
Không chỉ cuốn trôi hết đất sản xuất, đoạn bờ sông bị sạt lở đã ăn.
Sâu vào gần khu dân cư, đe dọa trực tiếp đến nhà ở của 6 hộ dân ven sông và hàng chục hộ dân lân cận. Với sự mong muốn của người dân, nông dân ở đây là đề nghị nhà nước có cái biện pháp nào đó mình khắc phục trước mắt và lâu dài gì đó cho nông dân ở đây đỡ bớt khó khăn.
Vài năm gần đây, tình trạng sạt lở đoạn bờ sông ngày càng nghiêm trọng hơn do việc thay đổi dòng chảy.
Khi sạt lở tạo vùng đất bồi giữa sông, người dân đã tự ý trồng keo bên bồi, làm cho bên lở càng lở nhiều hơn.

Hiện nay, xã Trà Phú đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm và giăng dây không cho người dân ra khu vực nguy hiểm. Xã cũng xây dựng phương án khắc phục trình Ủy ban Nhân dân huyện. Đối với năm 2021 thì qua có cơn bão thì nó tiếp tục.

Tình trạng sạt lở bờ sông vẫn đang tiếp diễn, đặc biệt nếu có mưa lũ lớn trong thời gian tới.
Người dân ven sông đang rất mong chờ phương án khắc phục của huyện để an tâm sinh sống.